Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật.
Mở đầu là thông tin phóng viên truyền hình Công an Nhân dân vừa chuyển về liên quan vụ án giết vợ và con trưởng ban dân vận huyện ủy Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Lực lượng công an đã bắt được nghi phạm có liên quan đến vụ án.
Vào lúc 11 giờ 40 phút trưa nay ngày 26 tháng 10, nghi phạm của vụ án là Châu Minh Nhân, 20 tuổi, quê ở huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long, trú tại quận 9 thành phố Hồ Chí Minh, đã được công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu di lý từ thành phố Hồ Chí Minh về Bà Rịa Vũng Tàu để phục vụ công tác điều tra.
Như đã đưa tin, khoảng 17 giờ ngày 24 tháng 10, ông Bùi Xuân Thường, trưởng ban dân vận huyện ủy Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đi làm về đến nhà thì phát hiện vợ mình là bà Phạm Thúy Nga nằm bất động trên tầng 2 trong lúc.
Cùng mọi người đưa bà Nga đi cấp cứu, ông Thường nhận được điện thoại của người thân báo tin cháu Bùi Phạm Đức Toàn cũng tử vong tại nhà.
Theo lời khai ban đầu, Châu Minh Nhân định vào nhà trộm tài sản nhưng bị bà Nga và cháu Toàn phát hiện nên quay sang giết hai người này để cướp tài sản.
Khi bị bắt, Nhân là người cầm giữ chiếc điện thoại của bà Nga và đang đi trên chiếc xe máy của gia đình ông Thường.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Văn ở phường Sông Trí, thị xã Kỳ Anh vừa bị công an thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh ra lệnh bắt khẩn cấp về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ một số tang vật liên quan đến vụ án.
Trước đó, ngày 23 tháng 10, tại đường vào chợ mới tổ dân phố Hưng Thịnh, phường Sông Trí, thị xã Kỳ Anh, Công an thị xã Kỳ Anh đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Đức về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Đức khai nhận số ma túy trên.
Mua của Nguyễn Ngọc Văn với giá 1.300.000 đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nhà đối tượng Nguyễn Ngọc Văn, cơ quan điều tra thu giữ hơn 1,2 kg cần sa, 94,5 gram thuốc phiện đen, 1,158 gram ma túy tổng hợp hồng phiến, 0,312 gram heroin và một khẩu súng bắn đạn bi, 3 viên đạn và nhiều dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Văn khai nhận số ma túy trên.
Mua của một người ở gần khu vực cửa khẩu Cầu Treo Hương Sơn, sau đó mang về thị xã Kỳ Anh chia nhỏ ra bán cho các con nghiện trên địa bàn thị xã Kỳ Anh và tỉnh Quảng Bình để che giấu cho hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nguyễn Ngọc Văn đã cho lắp đặt hệ thống camera và bố trí chó giữ cảnh giới xung quanh nhà.
Công an thành phố Yên Bái vừa bắt giữ 3 đối tượng liên quan đến vụ án cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng xảy ra tại tổ 11 và tổ 18 phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 24 tháng 9, đối tượng Vũ Duy Đức đến nhà anh Vũ Quốc Đại tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái chơi.
Tại đây, Đức đã gặp Đặng Ngọc Thường, tên thường gọi là Tiến Anh, và xảy ra mâu thuẫn.
Cả hai đã cùng nhau lên ô tô ra khu vực quảng trường 19 tháng 8 thành phố Yên Bái để giải quyết.
Trên đường đi, đối tượng Đức đã dùng dao nhọn đâm vào đùi của Thường.
Thường xuống xe gọi thêm một số đối tượng cầm hung khí kéo đến nhà của Đức để trả thù.
Do Đức trốn trong nhà khóa cửa nên các đối tượng này đã sử dụng hung khí mang theo để đe dọa thách thức, đồng thời chửi bới đánh đập người nhà của đối tượng Đức.
Qua điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và.
Các đối tượng Nguyễn Văn Giáp, tỉnh Vĩnh Phúc, Lê Công Hậu, thành phố Yên Bái và Đặng Ngọc Thường, thành phố Yên Bái về tội gây rối trật tự công cộng.
Đối tượng Vũ Duy Đức về tội cố ý gây thương tích.
Các đối tượng còn lại gồm Nguyễn Hoàng Long, chú tại tỉnh Yên Bái, Nguyễn Văn Toàn, chú tại tỉnh Lào Cai, Nguyễn Đắc Đức, chú tại tỉnh Nam Định và đối tượng tên Huy, thường gọi là Bóng Phỉ, đã bỏ trốn.
Công an tp Yên Bái đề nghị gia đình và thân nhân các đối tượng tích cực vận động các đối tượng đang bỏ trốn sớm ra đầu thú để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Ông Nguyễn Văn Cường, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông cho biết, hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án giết người xảy ra tại tiểu khu 1535, xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông. Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án 3 người bị bắn chết tại xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, đồng thời phê chuẩn quyết
Vào đêm qua, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bắt hai đối tượng Võ Thanh Tùng sinh năm 1996 và Hồ Việt Ngọc sinh năm 2001 đều trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã gây ra 14 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Đà Lạt mà người bị hại chủ yếu là phụ nữ đi đường.
Võ Thanh Tùng là đối tượng đã có một tiền án về tội trộm cắp, mới ra tù vào tháng 12 năm 2014, nhưng không có việc làm ổn định.
Nên đã bàn bạc với Hồ Viết Ngọc đi cướp tài sản của người đi đường để kiếm tiền tiêu xài cá nhân.
Trong đó Tùng là đối tượng chạy xe, còn Ngọc ngồi phía sau, đi vào những con đường vắng và thực hiện các vụ cướp giật túi xách mà nạn nhân chủ yếu là phụ nữ.
Cháu mới hỏi rằng là làm bằng cách nào mà mày kiếm được tiền nhiều như thế? Thế.
Xong Quân bảo là bây giờ thôi anh ra đi giật với em đi.
Xong cháu kêu tao không muốn đi tù lần thứ hai.
Xong con kêu mắc mới anh phải sợ thằng em sa ngã thì anh không.
Không giúp đỡ hả?
Xong cháu bắt đầu cháu đi theo nó đến giờ luôn.
Là cháu kiếm tiền về là cháu đi bắn cá, còn gôn là chơi đập đá với lại hút chích.
Sau khi giật được túi xách, thường có điện thoại và tiền, chúng chia nhau tiêu xài cá nhân.
Còn điện thoại, hai đối tượng đến các điểm bán và lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Bước đầu các đối tượng khai nhận chỉ trong thời gian từ giữa tháng 8 năm 2016 đến nay.
Bọn chúng đã thực hiện 14 vụ cướp giật trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Mà điển hình là vụ giật túi xách của chị Phạm Thị Hoa tại đường Hai Bà Trưng đã cướp được trên 40 triệu đồng.
Trên đường tôi đi từ thành phố chợ Đà Lạt về trên ngang qua Hai Bà Trưng.
Tôi có bị giật một cái túi xách, ở trong túi xách nó có bốn mươi mấy triệu.
Thì lực lượng công an thành phố Đà Lạt đã điều tra và tìm lại được, trả lại cho tôi.
Thì tôi cảm thấy là rất vui và cảm ơn các đồng chí rất là nhiều.
Thủ đoạn trên là lời cảnh báo cho người dân, đặc biệt là các chị em phụ nữ khi đi trên đường vắng.
Hiện nay công an thành phố Đà Lạt đang tiếp tục điều tra thụ lý vụ án.
Vậy ai là nạn nhân của hai đối tượng trên thì đến công an thành phố Đà Lạt trình báo để mở rộng điều tra vụ án.
Khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 26 tháng 10, khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Hôm nay và 2 ngày tới, cùng với sự lấn sâu của khối khí khô nóng trên tầng cao.
Nên mưa tại đây nhanh chóng giảm xuống diện vài nơi, ngày có nắng, nhiệt độ từ 21 đến 33 độ.
Sau đó sang đến ngày 29, trời chuyển nhiều mây, xuất hiện mưa rào rải rác cùng nền nhiệt giảm xuống từ 2 đến 3 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ ngày 27 và ngày 28, đêm và sáng nhiều mây, có mưa vài nơi, nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Sang đến cuối tuần, một bộ phận không khí lạnh ở phía Bắc sẽ di chuyển xuống.
Khiến cho thời tiết có những biến động đáng kể, xảy ra mưa rào rải rác và có nơi có rông, nên nhiệt độ giảm dần.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, 2 ngày tới phổ biến có mưa vài nơi, ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày không vượt quá ngưỡng 33 độ, thời tiết thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Từ khoảng ngày 29, đới gió đông bắc hoạt động mạnh dần kết hợp với điều kiện địa hình.
Nên mưa tại đây sẽ tăng hơn về diện và lượng.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận nằm ở rìa phía bắc.
Thấp có trục đi qua khu vực Nam Trung Bộ và Nam Bộ nên mưa rào xuất hiện chủ yếu vào lúc chiều tối và đêm.
Ban ngày có nắng gián đoạn nhưng nắng tương đối yếu, thời tiết mát mẻ, nhiệt độ ngày đêm dao động từ 24 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên 3 ngày tới trời mây thay đổi, ngày nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác, có nơi mưa to đến rất to.
Trong cơn dông cần đề phòng có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh, nhiệt độ giao động từ 20 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh.
Nên ngay từ trưa chiều, một số nơi đã xuất hiện mưa vừa đến mưa to, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Người dân cần tiếp tục cảnh giác với những hiện tượng như là ngập úng tại những vùng thấp ven sông và các kênh rạch. Bản tin 113 online cập nhật.
tây nguyên ba ngày tới trời mây thay đổi ngày nắng với cường độ bức xả ở mức trung bình